Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, nắng nóng còn tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khoảng 35 ba mươi 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Dự báo, đợt nắng nóng sẽ kết thúc vào cuối tuần này bằng những trận mưa rào và dông có thể gây ngập úng.
Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở Bắc Bộ, với nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 phổ biến từ 35 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ xảy ra nắng nóng gay gắt.
Nền nhiệt cao nhất ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh Trung Bộ phổ biến từ 38 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 đến 16 giờ.
Khu vực Hà Nội, nắng nóng gay gắt tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 11 đến 16 giờ.
Nắng nóng gay gắt diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày năm tháng 7.
Trong đợt nắng nóng kéo dài này, nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Trong đó có thủ đô Hà Nội, phổ biến từ 37 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Nhiệt độ cao nhất ở các tỉnh Trung Bộ.
Từ 38 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.